Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết, số lượng bệnh nhân mắc các bệnh lý về da đang gia tăng.
Thời tiết, độ ẩm thay đổi thất thường, nhiệt độ ngày và đêm chênh lệch.
Cộng thêm với những tác nhân về ô nhiễm không khí trong thời gian qua là những nguyên nhân gây bệnh.
Nổi mề đay, dị ứng, viêm da tiếp xúc, ngứa khắp người.
Đó là những triệu chứng mà rất nhiều người mắc phải trong thời gian gần đây.
Khoa khám bệnh, Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, thời gian này tiếp nhận khá đông bệnh nhân.
Đến khám và điều trị các bệnh lý về da.
Những ngày cao điểm có khi lên tới 2.500 bệnh nhân. Nó ngứa với mẩn cũng là do là cũng bận về công việc, đâm ra là hôm nay mới đi khám được. Thì nó bị hết toàn bộ mặt này, người, toàn bộ những cái vùng da này. Trong thời gian khoảng đôi ba tháng gần đây.
Thì cái số lượng bệnh nhân mà có xu hướng, tức là được chẩn đoán là các bệnh thuộc cái nhóm mà viêm da tiếp xúc cũng như là mày đay thì có tăng lên. Theo như
Thống kê sơ bộ của chúng tôi thì cái số lượng bệnh nhân được chẩn đoán trong cái nhóm bệnh này thì nó rơi vào khoảng 15 đến 20% tổng số bệnh nhân đến khám trong một ngày.
Tình trạng ô nhiễm không khí này cũng làm cho các cái bệnh lý vốn có.
Bệnh lý viêm da vốn có của bệnh nhân trở nên là gì? Dai dẳng hơn, khó điều trị hơn.
Vì nghĩ viêm da, dị ứng chỉ là bệnh lý nhẹ, không có gì nguy hiểm.
Nên nhiều người thường tự ý mua thuốc về bôi, uống khi có các triệu chứng của bệnh.
Đến khi không khỏi mới chịu đi thăm khám ở cơ sở y tế.
Các bác sĩ khuyến cáo việc dùng thuốc không đúng có thể làm cho bệnh trở nên nặng hơn.
Gây khó khăn cho quá trình điều trị sau này.
Nếu bị bội nhiễm, thời gian điều trị cũng sẽ lâu hơn rất nhiều.
Bệnh nhân nên đến cơ sở y tế chuyên khoa để thăm khám và điều trị khi mắc bệnh.